Trong năm tới. Trong báo cáo, ngân hàng Thụy Sĩ này đã dự báo biên lợi nhuận tính theo đô la Mỹ của chỉ số chứng khoán MSCI khu vực châu Á-Thái Bình Dương không bao gồm Nhật Bản là 19% từ nay đến cuối năm 2021.
Con số này cao hơn đáng kể so với mức trung bình 15% trên toàn cầu.
Trong số các thị trường châu Á, Credit Suisse đánh giá triển vọng của chứng khoán Hàn Quốc cao nhất.
Với mức dự báo mức tăng trưởng EPS của nước này trong năm 2021 là 43%, tiếp sau là Hồng Kông Trung Quốc, Singapore, Trung Quốc và Thái Lan.
Xét theo lĩnh vực, Credit Suisse cho biết hoạt động mua bất động sản tại châu Á.
Có thể được thúc đẩy nhờ lãi suất ngắn hạn thấp.
Hầu hết các phân khúc bất động sản thành phố Hồ Chí Minh ở vị trí trung tâm đều có mức giá cao hơn so với thị trường Hà Nội.
Theo bảng đất cao nhất ở Hà Nội thuộc về quận Hoàn Kiếm, áp dụng cho đất chức năng ở tại các tuyến đường Hàng Ngang và Hàng Đào, Lê Thái Tổ.
Với giá 187,92 triệu đồng một mét vuông.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, khung giá đất quy định giá đất tối đa tại thành phố là 162 triệu đồng một mét vuông.
Tuy nhiên, theo khảo sát thì giá thị trường trung bình của phố Hàng Ngang, Hàng Đào tại thời điểm tháng 10 năm 2020 là khoảng từ 800 đến 900 triệu đồng một mét vuông.
Trong khi giá đất thị trường của ba tuyến đường Đồng Khởi, Lê Lợi, Nguyễn Huệ, quận 1 lên tới hơn 1 tỷ đồng một mét vuông.
Còn theo số liệu của Bộ Xây dựng, giá nhà chung cư tại Hà Nội cũng ghi nhận mức giá rẻ hơn so với tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại Hà Nội, giá bán căn hộ trung cư bình dân khoảng 24,8 triệu đồng một mét vuông.
Căn hộ trung cư trung cấp khoảng 31 triệu đồng một mét vuông.
Căn hộ trung cư cao cấp khoảng 37,7 triệu đồng một mét vuông.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, mức giá bán dao động từ 30 đến 50 triệu đồng một mét vuông.
Theo ghi nhận, trong 5 năm vừa qua, giá nhà tại thành phố Hồ Chí Minh đã tăng gấp đôi.
Trung cư 20 triệu đồng một mét vuông biến mất khỏi thị trường.
Thị trường xuất hiện nhiều căn hộ có giá từ 70 đến 90 triệu đồng một mét vuông.
Theo quy định tại Nghị định 126 của Chính phủ, doanh nghiệp nếu nộp thuế thu nhập quý 4 cao hơn nhiều.
So với 3 quý trước đó, có nguy cơ bị phạt.
Cụ thể, tại Nghị định 126, tổng số thuế thu nhập doanh nghiệp đã tạm nộp của 3 quý đầu năm tính thuế.
Không được thấp hơn 75% số thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp theo quyết toán năm.
Như vậy, nếu doanh nghiệp nộp thuế thu nhập trong 3 quý đầu năm thấp nhưng sang đến quý tư.
Nộp thuế cao đột biến, khiến mức nộp thuế 3 quý đầu năm thấp hơn dưới 75% tổng số thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp.
Sẽ bị coi là chậm nộp và bị xử phạt.
Báo cáo chỉ số môi trường kinh doanh quý 3 của EuroCham cho thấy doanh nghiệp châu Âu lạc quan về phục hồi đầu tư ở Việt Nam.
Báo cáo chỉ số môi trường kinh doanh quý 3 của Eurocham cho thấy Việt Nam đạt 57,5 điểm phần trăm, tăng 24 điểm so với quý trước.
Đây là số điểm BCI cao nhất kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát trên toàn thế giới.
Trên 40% doanh nghiệp EU nhận định tình hình kinh doanh là xuất sắc hoặc tốt, cao gấp đôi so với quý trước đó.
Chỉ số này dựa trên các tiêu chí về doanh thu, kế.